Sáng nay 13 tháng 4, tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự lễ phát động phong trào thi đua.
Xóa nhà tạm, nhà dột nát trong cả nước. Cùng dự có Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến và quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và các địa phương.
Xóa nhà tạm, nhà dột nát là một trong những chủ trương lớn của Đảng.
Nhà nước nhằm giúp cho người nghèo có điều kiện thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Đây là nhiệm vụ chính trị thường xuyên của cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể, doanh nghiệp, tổ chức cá nhân, các cấp, các ngành trong thời gian qua.
Với phương châm chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nhiều nguồn vốn dành cho giảm nghèo nói chung, cho công tác xóa nhà tạm.
Nhà dột nát nói riêng đã được lồng ghép vào các chương trình, đề án của trung ương đến địa phương.
Trong đó có 3 chương trình mục tiêu quốc gia, có tháng cao điểm vì người nghèo được phát động trong toàn hệ thống mặt trận.
Những hoạt động này đã tạo nên sức lan tỏa mạnh mẽ trên khắp cả nước.
Trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2023, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bốn cấp.
Đã vận động quỹ vì người nghèo và an sinh xã hội được trên 23 tỷ đồng.
Cùng với sự hỗ trợ của ngân sách nhà nước và sự trợ giúp của cộng đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp đã giúp đỡ xây mới và sửa chữa được gần 140.000 căn nhà đại đoàn kết.
Cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Hỗ trợ trên 4,5 triệu lượt người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn về khám chữa bệnh.
Giúp đỡ trên 1 triệu lượt học sinh, sinh viên về học tập.
Hỗ trợ người nghèo về phát triển sản xuất và hỗ trợ xây dựng hàng trăm nghìn công trình dân sinh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, phong trào thi đua chung tay.
Xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước chúng ta tổ chức hôm nay là cụ thể hóa nghị quyết 42.
Với mục tiêu là vận động xây dựng, sửa chữa 170.000 căn nhà cho hộ nghèo, hộ cận nghèo trên cả nước từ nay đến hết năm 2025.
Với quyết tâm cao của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sự nỗ lực lớn, hành động quyết liệt của cộng đồng doanh nghiệp, người dân.
Thủ tướng tin tưởng phong trào thi đua chung tay xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước.
Với ý nghĩa nhân văn sâu sắc, cao đẹp sẽ nhận được sự hưởng ứng và ủng hộ tích cực của các tổ chức cá nhân, của toàn xã hội và của toàn dân.
Để hỗ trợ các hộ nghèo có nhà ở ổn định, an toàn, từng bước nâng cao mức sống, góp phần giảm nghèo bền vững.
Cả hệ thống chính trị, toàn xã hội, toàn dân cần chung tay có hành động cụ thể để giải quyết dứt điểm nhà tạm, nhà dột nát.
Cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Để toàn dân được hưởng thành quả của độc lập tự do, thành quả của quá trình đổi mới đúng với tính ưu việt của chế độ xã hội chủ nghĩa.
Phải quan tâm, chăm lo tốt nhất đến những vấn đề chính sách xã hội cho người dân như lời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu tại Hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Một mục tiêu là phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ xóa nhà tạm, nhà dột nát trên phạm vi cả nước trong năm.

Một là phát huy các nguồn lực của nhà nước, của xã hội, doanh nghiệp và của toàn dân.
Hai là phát huy truyền thống văn hóa tinh hoa tốt đẹp của dân tộc về tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, lá rách đùm lá rách hơn để có đủ nguồn lực thực hiện thành công mục tiêu đề ra.
Ba bảo đảm, một là bảo đảm các quy định cơ chế chính sách phù hợp, hiệu quả để thực hiện chương trình.
Hai là bảo đảm không hình thức màu mè, công trình phải có chất lượng và đúng đối tượng thụ hưởng.
Ba là bảo đảm sử dụng hiệu quả các nguồn lực công khai, minh bạch, chống tiêu cực, lãng phí, tham nhũng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các ban, bộ ngành trung ương và các địa phương với tinh thần thực hiện các công việc một cách chủ động, tích cực, hiệu quả, không màu mè hình thức, không trông chờ ỷ lại, không đùn đẩy trách nhiệm.
Bảo đảm nghiêm các quy chuẩn, quy trình, quy định và tuân thủ đúng pháp luật trong quá trình thực hiện hỗ trợ nhà ở cho người dân, đúng đối tượng, chất lượng, thiết thực và hiệu quả, không để xảy ra tiêu cực, tham nhũng và lãng phí.
Tại lễ phát động, ban tổ chức đã trao kinh phí hỗ trợ từ Quỹ vì người nghèo Trung ương cho 5 tỉnh Tây Bắc gồm Hòa Bình, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai và Yên Bái. Công bố hỗ trợ từ nguồn ủng hộ hưởng ứng phong trào thi đua xóa nhà tạm, nhà dột nát cho các địa phương và trao nhà cho 100 hộ gia đình trên địa bàn huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
42 ngày 24 tháng 11 năm 2023, Hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Về tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng chính sách xã hội, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới, đã đặt ra mục tiêu đến năm 2030 sẽ xóa hoàn toàn nhà dột nát, nhà tạm cho người dân để góp phần giảm nghèo bền vững.
Thực hiện nghị quyết số 42, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trương triển khai cuộc vận động xóa nhà tạm, nhà dột nát trên toàn quốc.
Đây là một trong những chương trình phối hợp và thống nhất hành động năm.
2024. Chủ trương này đã nhận được nhiều ý kiến đồng tình từ đại diện các tổ chức và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc của các địa phương.
Xóa hoàn toàn nhà dột nát, nhà tạm cho người dân để góp phần giảm nghèo bền vững theo nghị quyết số.
ubnd tổ quốc việt nam cũng đã triển khai hiệu quả cuộc vận động xóa nhà tạm nhà ruột nát trên toàn quốc
Trận Tổ quốc Việt Nam cũng đã triển khai hiệu quả cuộc vận động xóa nhà tạm, nhà dột nát trên toàn quốc.
Này đã nhận được nhiều ý kiến đồng tình từ đại diện các tổ chức, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc của các địa phương.
Đề án xóa 5.000 căn nhà cho hộ nghèo, cận nghèo của tỉnh Điện Biên, mặc dù quá trình triển khai thực hiện khó khăn do địa hình, vận chuyển vật liệu mất rất nhiều công sức, nhưng sau 9 tháng đã hoàn thành 100% mục tiêu.
Đây là kết quả triển khai đề án vận động hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo tỉnh Điện Biên, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Công tác rà soát số lượng nhà cần hỗ trợ được triển khai rất nhanh chóng. Số tiền huy động được hiện là 219 tỷ đồng.
Năm nay tôi được 80 tuổi rồi. Bây giờ hiện tại bây giờ là chính phủ, đảng chính phủ làm cho cái nhà này là tốt, rất là vui quá rồi, sướng rồi.
Ước mơ về một căn nhà kiên cố, tươm tất đã trở thành hiện thực.
Với nhiều gia đình ở Điện Biên, đem lại niềm vui tươi phấn khởi cho các gia đình.
Nhà nước hỗ trợ cho mình là một số tiền và đồng thời là cá nhân mình nữa là phấn đấu được là cái nhà cửa như thế.
Cho nên là cũng thấy nói chung là cũng được vui lòng bản thân.
Bản thân mình cũng thấy rất.
Là vui vì tinh thần là đoàn kết.
Với phương châm đi đến từng nhà, ra từng người, xác định hoàn cảnh từng hộ để xây dựng phương án hỗ trợ.
Huyện Điện Biên đã đẩy mạnh tuyên truyền vận động các hộ gia đình chuẩn bị mặt bằng, tham gia đóng góp ngày công, nhân lực.
Vay thêm nguồn kinh phí với quyết tâm mỗi ngôi nhà hoàn thành có diện tích từ 40 m2 trở lên và giá trị từ 70 triệu đồng trở lên.
Cùng với đóng góp ngày công của bà.
Con hàng xóm, giấc mơ về ngôi nhà kiên cố của bà con đã trở thành hiện thực.
Triển khai làm nhà ở trên địa bàn huyện, không ai đứng ngoài cuộc trong cái chương trình làm nhà này.
Từ tổ trưởng tổ dân phố rồi tổ là trưởng thôn bản, công tác mặt trận ở các thôn bản đến cấp huyện là chúng tôi tất cả hệ thống chính trị vào cuộc và cả người dân.
Tại huyện Mường Ảng, xác định rõ thực hiện hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo tỉnh Điện Biên.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là một trong những nhiệm vụ chính trị có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Do đó, quá trình triển khai được thực hiện khẩn trương, nghiêm túc, huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc với quyết tâm cao, hành động quyết liệt.
Ông Nguyễn Tiến Đạt, Bí thư huyện ủy huyện Mường Ảng cho biết, huyện đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Thông tin đến các bản, tổ dân phố và từng hộ gia đình nắm được mục tiêu, ý nghĩa, giá trị nhân văn của đề.
Tôi xác định đây một chương trình rất nhân văn, có ý nghĩa rất lớn để giúp cho các hộ gia đình có cái điều kiện vươn lên thoát nghèo.
Ban Thường vụ Huyện ủy và cán bộ đảng viên và cả hệ thống chính trị đã xác định vào cuộc một cách quyết liệt, có trách nhiệm.
Từ khâu rà soát tổng hợp cũng như là giúp các hộ gia đình, nhất là các hộ neo đơn.
Để các hộ có điều kiện để hoàn thành cái ngôi nhà theo đúng kế hoạch của tỉnh và của huyện giao.
Tại tỉnh Điện Biên, phương châm nhà nước hỗ trợ người dân có nhu cầu cùng làm nhà.
Nhân dân được tự quyết mẫu nhà phù hợp với truyền thống của mình.
Mức hỗ trợ tối thiểu 50 triệu đồng một căn đã chứng tỏ tính hợp lý.
Trên cơ sở đó, các hộ gia đình chủ động đứng ra làm nhà theo đúng nguyên tắc, cộng đồng giúp đỡ, hộ gia đình chủ động làm nhà.
Nhiều hộ được hỗ trợ làm nhà đã chủ động chuẩn bị nguyên vật liệu, huy động thêm nguồn lực đối ứng để làm nhà được khang trang hơn.
Thưa quý vị, đề án hỗ trợ xóa nhà tạm, nhà dột nát cho các hộ nghèo là một chủ trương nhân ái, nhân văn.
Tạo niềm tin động lực để người dân vươn lên thoát nghèo, thắt chặt mối liên hệ gắn bó mật thiết giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Mỗi căn nhà mới được hoàn thành đồng nghĩa với việc sẽ có một hộ nghèo có chỗ ở ổn định, không phải lo gánh nặng về nhà ở.
Người dân sẽ có thêm niềm tin, động lực, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên thoát nghèo.
Góp phần cùng cấp ủy chính quyền địa phương.
Hoàn thành các chỉ tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Ngay tại phiên họp lần thứ 7 của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các cơ quan chức năng đã đề xuất bổ sung phong trào xóa nhà tạm.
Nhà dột nát ở 74 huyện nghèo và nội dung hoạt động trọng tâm của phong trào thi đua năm nay.
Chủ trương này cũng đã nhận được sự đồng tình ủng hộ cao của người đứng đầu chính phủ.
Tiếp tục công tác chăm lo đời sống cho bà con nghèo.
Khó khăn trong cộng đồng tín đồ các tôn giáo.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với nhiều ban ngành của thành phố tổ chức khởi công xây dựng 60 căn nhà nhân ái.
Căn nhà nhân ái được khởi công xây dựng với tổng trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Để trao tặng cho các hộ gia đình tín đồ Phật giáo Hòa Hảo và Công giáo trên địa bàn thành phố.
Đây cũng là công trình chào mừng Đại hội đại biểu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố lần thứ 10.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Cần Thơ lần thứ 8.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi chín
Trong thời gian qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp thành phố cùng các tổ chức thành viên.
Đã có nhiều hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ giúp đỡ cho các gia đình khó khăn.
Đồng bào tín đồ tôn giáo trên địa bàn.
Trong đó, việc hỗ trợ xây dựng nhà ở cho các gia đình khó khăn có nhu cầu bức xúc về nhà ở.
Là một trong những chương trình trọng tâm được Mặt trận Tổ quốc các cấp triển khai thực hiện.